xoát nét đến từng nếp nhăn hay bộ râu của nhân vật
đặc điểm đáng phục của các tác phẩm này là chúng được thực hiện chỉ bằng giấy trắng và cây bút bi giá trị chỉ vài ngàn đồng
Quần chúng nhân dân. Cụ thể, ngày 14 tháng 2, Công an huyện Ngọc Lặc ra quyết định xử lý hai trường hợp là học sinh trường Trung học phổ thông Lê Lai đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch virus COVID-19 trên trang Facebook Bé Cường và Tam Tẩu. Tại cơ quan công an, hai em đều thừa nhận hành.
và tôi muốn thử thách họ về cách thực hiện những sản phẩm thực hiện thực hiện thực sự

tôi thật sự thất vọng với bản thân vì tôi thích màu sắc và tôi thích ảnh hưởng
Tin của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống bệnh dịch COVID-19.
Đến nay, cả nước phát hiện 16 ca mắc bệnh COVID-19.
Tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh là 13 trên 16 bệnh nhân.

công việc chính của ông lúc đó là kiến trúc sư cũng như xử lý số liệu

tôi rất trẻ lúc đó khoảng hai mươi ba tuổi
Của chúng ta có thể yên tâm, nhưng nguy cơ lây lan.

Đề xuất mở chiến dịch Tôi an toàn. Điều này vừa.

và cuối cùng tôi nhận ra một đứa đứa việt
tôi đã tự xử lý một đứa đứa việt và bây giờ tôi đã tự xử lý một đứa đứa việt
tôi đã tự xử lý một đứa đứa việt

tôi đã cường học được ngữ việt và biết dont nạn và biết nhé đặc biệt là dân dân dân dân dân dân
Phải nỗ lực đảm bảo an toàn đón khách. Ngày 18 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam thông tin tính đến ngày 18 tháng 2 thì tỉnh này chưa.
Cơ quan đơn vị du khách để yên tâm.
và sau đó tôi sẽ mang lại một loại kế hoạch khác
Hạnh, giám đốc Sở Du.
Lịch Đà Nẵng cũng vừa có thư gửi tới tất.

Khá nhiều doanh nghiệp đã thể hiện.
Rõ trách nhiệm xã hội khi mà cùng tham.
của những gì tôi đã thử nghiệm ở việt nam
Đô thị. Không chỉ có các đơn vị dệt may tiên.
Phong sản xuất khẩu trang kháng khuẩn.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, rất nhiều doanh nghiệp, doanh nhân cũng tham gia vào.

nuôi dưỡng dòng trái nghệ thuật

Tin. Tòa án Nhân dân tỉnh.
Thanh Hóa vừa tuyên án vụ băng nhóm tín dụng đen lớn.
như con người trước dịch bệnh do covid mười chín
Tuyên phạt tổng.
ông đang tổng hợp cho cuốn sách ảnh
về hành trình ba mươi năm tại việt nam

song cũng mới mẻ đầy cảm hứng
như góc nhìn của một người ngoại quốc
việt nam rất là vui vẻ với tôi
Nước vay tổng số tiền là 32,6 tỷ đồng với lãi.

Đồng. Ngoài ra, Thành và đồng phạm còn liên quan đến hành vi cố ý gây.

9 tháng 7 năm 2018, Thành đã chỉ đạo một số nhân.
Viên lên sóc sơn.
Hà Nội.

Văn Minh là nhân viên.
Thu nợ cũ của công ty. Ngoài ra có
Đối tượng khác bị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Quý vị và các bạn.
Vừa theo dõi những thông tin đáng.
nhưng mỗi lần nói chuyện
Sau đây mời quý vị cùng cập.
Nhật những thông tin văn hóa xã.
Hội đáng chú ý từ trường quay phía Nam. Xin được mời biên tập viên Kỳ.
tôi có rất nhiều câu chuyện vui vẻ
Hôm nay là một người Philippines với gần 3.
Thập kỷ sống và làm việc tại Việt.
Kiến trúc sư họa sĩ.
vừa qua hai mươi tám năm
Được rất nhiều các.
Và quốc tế Tháng Phục.
Vì hoàn thành những.
cũng được coi là một kết chuyện
Trong tất cả tác phẩm của mình thì Nomer đều.
Gắm một tình yêu chân thành với mảnh đất hình chữ.

Sắc nét đến từng.
Đáng phục của các tác phẩm này là chúng được.
Chỉ bằng giấy trắng và cây bút bi.
Giá trị chỉ vài ngàn đồng. I should say it's a challenge for my students because I have this lesson about.
Value, about how to do shading in art. And as you know, I was handling this grade 9.
sẽ kết thúc một ngày nào đó
Have this Tianlong pen, in Vietnam, the one that we use for writing.
So I had it in my hand. I said, "This is a 2,000 dong pen." And then I had this.
tiếp sau đây là những thông tin giao thông đáng chú ý

Lúc đó là kiến trúc sư cũng như xử lý số liệu.

Ghi chép nếp sống hàng ngày của người Việt bằng ngôn ngữ nghệ thuật của riêng mình. I was very young at that time, around 23 years old. Yeah, so I came here and yeah, because of that, I was really exposed with Vietnamese culture, with Vietnamese people, and then.
thế nhưng việc chấp hành hay không

phóng viên an ninh ngày mới đã thực hiện ghi nhận

Giảng dạy nghệ thuật đa phương tiện tại một trường quốc tế ở thành phố Hồ Chí Minh. Một công.
thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông tại điểm giao cắt với đường hoàng cúc việt
thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông tại điểm giao cắt với đường hoàng cúc việt
sự giao thông vận tải hà nội đã cho lắp đặt biển báo
sự giao thông vận tải hà nội đã cho lắp đặt biển báo
điều hướng phương tiện trên các ngã của ngã tư này
và biển báo cấm đi ngược chiều vào đường nguyễn văn huyên
điều hướng phương tiện trên các ngã của ngã tư này
và biển báo cấm đi ngược chiều vào đường nguyễn văn huyên
Nhưng từ khi có biển báo, người dân thường xuyên đi lại tại đây cũng coi như không.
Các phương tiện nối đuôi nhau rẽ vào tuyến đường này. Mặc dù biển báo cấm không bị che khuất và đặt ở vị trí hết sức thuận lợi như thế này.
Với biển cấm rẽ phải như thế này, nhưng hầu hết các phương tiện không chấp hành, vẫn chuyển làn và rẽ vào đường cấm đi ngược chiều.
Những chiếc xe này đã vi phạm cùng lúc hai biển giao thông.
Từ khi bên dự án làm cầu vượt đường Nguyễn Huyên làm đường thì có đặt biển báo cấm ô tô đi vào ngược chiều.
Đường chỉ dành riêng cho xe buýt thôi nhưng tôi vẫn thấy mọi xe vẫn đi bình thường. Mặc dù đã được rất nhiều các cơ quan chức năng đã nhắc nhở.
Mặc dù các ngành chức năng đã xử phạt nhiều trường hợp, nhưng khi không có lực lượng chức năng ở đây thì các phương tiện mặc sức vi phạm.
Tôi thấy những các đồng chí cảnh sát giao thông.
Những lúc đứng chốt để ở đây thì là các xe vào là tự giác là tự nhiên quay đầu, càng gây ùn ứ cái chỗ này.
Đường thì rất là chật hẹp mà quay đầu nhiều khi đến nửa tiếng đồng hồ không thoát được cái nút giao thông này thì có cái xe quay đầu vào ngược chiều và quay đầu.
Cái hành vi này thứ nhất là sai với pháp luật an toàn giao thông và rất là ảnh hưởng đến các xe đi ngược chiều. Tình trạng cho thấy.
Thức chấp hành luật của người.
Tham gia giao thông là rất kém, chỉ vì những cái thuận lợi trước mắt cho cá nhân mình mà bỏ qua mọi sự nguy hiểm và tính thượng tôn của pháp luật.
Vâng, có lẽ với những hành vi cố tình phớt lờ quy định như thế này, phải có một mức phạt đủ sức răn đe thì mới có thể chấn chỉnh được ý thức của người tham gia giao thông, phải không chị Đinh Hạnh?
Vâng, và cũng xin được cung cấp một thông tin tới chị Vi Oanh cũng như là quý vị khán giả, đó là mức phạt lỗi đi ngược chiều mới nhất của năm 2020 sẽ tăng mạnh, tăng gấp nhiều lần so với quy định cũ.
Bởi mức độ nguy hiểm gây mất an toàn giao thông của hành vi này.
Căn cứ vào điểm C khoản 5 và điểm C khoản 11 điều 5 Nghị định 100/2019 NDCP.
Quy định như sau: phạt tiền từ 3 triệu đồng đến 5 triệu đồng đối với người điều khiển xe thực hiện một trong các hành vi vi phạm sau đây.
Đi ngược chiều của đường một chiều, đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Ngoài việc bị phạt tiền, người điều khiển xe thực hiện hành vi vi phạm còn bị áp dụng các hình thức xử phạt bổ sung sau đây.
Thực hiện hành vi quy định tại điểm C khoảng 5, điểm A điểm B khoảng 6, khoảng 7.
Điều này bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 tháng đến 4 tháng.
Tuy nhiên mới đây thì một công trình mới xuất hiện đã góp phần thay đổi về ấn tượng này.
Một bãi rác dài khoảng 500 mét nằm cạnh bờ sông Hồng, đoạn từ cầu Long Biên cho đến cầu Chương Dương.
Thuộc phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội thì đã được cải tạo trở thành không gian sáng tạo và văn hóa độc đáo, thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Không gian này được mang tên Con đường nghệ thuật cộng đồng Phúc Tân thuộc dự án cải tạo và nâng cấp bờ lở sông Hồng do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm thực hiện.
Trước hết nhằm cải thiện môi trường sống cho người dân trong khu vực, trên nền bức tường được xây dựng ngăn giữa khu vực nhà dân và hành lang ven sông.
Tác phẩm nghệ thuật của 16 nghệ sĩ được thiết kế với nhiều chất liệu khác nhau.
Trong đó có hai tác phẩm của hai nghệ sĩ đến từ Australia và Tây Ban Nha.
Vào ngày 18 tháng 2, các nghệ sĩ bắt đầu bàn giao các tác phẩm nghệ thuật cho Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm để tiến hành triển khai những công việc tiếp theo.
Từ đầu tư đường giao thông, hệ thống điện kè sông để không gian sáng tạo này sớm đi vào hoạt động, phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí của cộng đồng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu nâng cao kiến thức, giải trí, những năm qua cán bộ chiến sĩ ở Trường Sa đã được quan tâm trang bị các tủ sách pháp luật, phòng đọc với rất nhiều những nội dung đa dạng.
Qua đó giúp cho những người lính đảo nâng cao kiến thức bổ ích, tạo động lực tinh thần trong thực hiện nhiệm vụ tại nơi đầu sóng ngọn gió.
Từ khi ra đảo thực hiện nhiệm vụ, ngoài đồng đội sát cánh thì tủ sách này đã trở thành người bạn thân thiết đối với Huỳnh Đức Vinh.
Đối với Vinh, trong điều kiện xa đất liền.
Thì mỗi ngày được hòa mình trong kho tàng kiến thức này là dịp để nâng cao kiến thức, cập nhật thông tin.
Mô hình tủ sách thư viện tại các đảo thuộc quần đảo Trường Sa, từ vài trăm đến hàng nghìn đầu sách.
Tùy vào điều kiện thực tế của mỗi đảo. Nội dung đa dạng từ pháp luật, lịch sử.
Chính trị cho đến xã hội.
Đây chính là nguồn tư liệu quý giúp cán bộ chiến sĩ tích lũy kiến thức.
Từ đó cùng nhau trao đổi, chia sẻ bình luận về những cuốn sách mà mình tâm đắc.
Giúp văn hóa đọc ngày càng được lan tỏa mạnh mẽ.
Cho anh em ghi chép học và kiểm tra nhận thức.
Sau đó là tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh nội bộ.
Những kiến thức pháp luật.
Nó là kết hợp với hệ thống tủ sách.
Anh em có thể nghiên cứu mọi lúc mọi nơi và khi trong giờ nghỉ.
Mục đích cuối cùng là để anh em.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ là chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước.
Kỷ luật quân đội và bảo đảm an toàn tuyệt đối cho bản thân cũng như là đơn vị.
Bên cạnh việc tổ chức văn hóa đọc.
Các đảo thường tổ chức buổi sinh hoạt chính trị như thế này.
Mục đích là tăng tính cập nhật thời sự cho mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đây cũng là biện pháp nhằm giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Việc giáo dục chính trị tư tưởng là một nội dung rất quan trọng.
Nhằm cho giáo dục cho cán bộ chiến sĩ nhận thức đúng đắn về nhiệm vụ của các cấp giao cho.
Xây dựng động cơ, thái độ, trách nhiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Để cán bộ chiến sĩ thực hiện hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ được giao.
Hàng năm, các đảo đều được bổ sung, luân chuyển đầu sách.
Giữa biển trời Trường Sa, những cuốn sách này đã trở thành người bạn tâm giao.
Đem lại giây phút giải trí bổ ích cho những người lính đảo.
Đang canh giữ biển trời của.